Máy chụp cắt lớp vi tính, gọi tắt là máy chụp cắt lớp hay còn gọi là máy chụp CT scan, là thiết bị chẩn đoán hình ảnh hiện đại, sử dụng tia X để chiếu xuyên qua các mô mềm bên trong cơ thể nhằm mục đích tái tạo những hình ảnh từ hình chiếu thu được.
Được gọi là máy chụp cắt lớp vi tính vì trên máy có hệ thống đầu dò, tăng số dãy lên, nhằm mục đích thu được nhiều hình ảnh chụp cắt lớp hơn và có độ mỏng hơn.
Hiện nay, máy chụp cắt lớp có số lát cắt từ 2, 4, 8, 16 tăng cho đến 512 lát, con số này càng cao thì hình ảnh cho ra càng chi tiết.
Tùy vào mỗi đơn vị sản xuất, máy chụp cắt lớp của mỗi hãng sẽ có tốc độ quét và độ dày của lát cắt khác nhau, cùng với phần mềm dựng hình sẽ cho ra chất lượng hình ảnh khác nhau.
Tốc độ quét của máy càng cao, nghĩa là thời gian chụp càng nhanh, người bệnh không cần nín thở lâu hoặc nhiều lần khi chụp.

Ngày nay khi các thế hệ máy càng hiện đại thì các lát cắt của hình ảnh càng mỏng và khít nhau, như vậy hình ảnh thu được sẽ rõ nét hơn.